Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 tại xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái.
Đã có cuộc tiếp xúc cử tri với các đơn vị nằm trên địa bàn phía Tây của tỉnh.
Trong kỳ họp vừa qua, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã cố gắng giải quyết các kiến nghị của cử tri.
Tác động đến với các bộ ngành trung ương nhằm giải quyết các nguyện vọng kiến nghị của cử tri trong tỉnh. Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đề nghị cán bộ đảng viên và nhân.
Dân tỉnh Yên Bái sớm đưa nghị quyết Đảng bộ tỉnh vào cuộc sống, quan tâm đến đời sống đồng bào dân tộc thiểu số.
Làm tốt công tác trồng và bảo vệ rừng, hưởng ứng tốt việc trồng 1 tỷ cây xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Phấn đấu đưa độ che phủ rừng của Yên Bái đạt 65%, đưa nghề rừng thành nguồn sống chính đáng cho người dân.